Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội Harako cho biết, đường sắt đang tổ chức tiếp nhận đăng ký mua vé tập thể tàu Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Thời gian tiếp nhận đăng ký từ ngày 11 tháng 10 đến 16 h ngày 20 tháng 10 năm 2022.
Thời gian mở bán vé Tết rộng rãi dự kiến từ ngày 25 tháng 10 năm 2022.
Thời gian bán vé tập thể đã được cấp chỗ dự kiến từ 8 giờ ngày 25 tháng 10 đến hết ngày 31 tháng 10 năm 2022.
Đại diện Harako cho hay, việc đăng ký vé tập thể trước khi mở bán rộng rãi nhằm tạo điều kiện cho người lao động, học sinh, sinh viên mua vé thuận lợi hơn trong dịp cao điểm bán vé Tết.
Đặc biệt, ngành đường sắt ưu tiên đối với các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang nhân dân, trường đại học, cao đẳng, khu công nghiệp, khu chế xuất, các tổ chức xã hội.
Phó Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Công Thương chủ trì, phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan rà soát sửa đổi Nghị định 95 và Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu, báo cáo trong tháng 10.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, có khoảng hơn 200 cửa hàng đóng cửa đã gây ảnh hưởng lớn đến tâm lý và đời sống sinh hoạt của người dân.
Trước tình trạng trên, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương với vai trò là cơ quan chính phủ giao thẩm quyền quản lý nhà nước đối với mặt hàng xăng dầu.
Cần chủ động bám sát tình hình thực tiễn, diễn biến thị trường, khẩn trương triển khai các biện pháp kiểm tra, giám sát, kịp thời ngăn chặn.
Xử lý nghiêm theo quy định pháp luật đối với các hành vi đầu cơ găm hàng, buôn lậu xăng dầu và các hành vi vi phạm khác trong kinh doanh xăng dầu.
Trên cơ sở đánh giá các tác động, Bộ Công Thương đề xuất bản dự thảo cải tiến một số điểm.
Điển hình là bổ sung nhóm khách hàng cơ sở lưu trú, du lịch.
Từ giá điện kinh doanh sang sử dụng giá bán lẻ sản xuất.
Trong dự thảo biểu giá có bổ sung cơ cấu giá bán lẻ điện cho nhóm khách hàng sản xuất mà cấp điện áp từ 220 kV trở lên.
Trong phần cải tiến cơ cấu giá bán lẻ điện sinh hoạt hiện gồm hai phương án là 5 bậc và 4 bậc, trong khi biểu giá điện hiện là 6 bậc.
Với một số ý kiến về đối tượng chịu tác động từ việc điều chỉnh biểu giá điện sinh hoạt bán lẻ.
Bộ Công Thương cho biết đã sửa đổi cơ cấu điện giá bán.
Lẻ sinh hoạt theo nguyên tắc bảo đảm hiệu quả sản xuất kinh doanh, giá bán lẻ cung cấp cho sinh hoạt.
Bảo đảm thuận lợi cho hộ sử dụng điện hay doanh nghiệp, nâng cao công khai minh bạch trong thực hiện giá điện.
Sử dụng điện tiết kiệm, hiệu quả, khắc phục một phần tình trạng hóa đơn bán lẻ điện có biến động trong giai đoạn đổi mùa.
Từ đầu năm 2022 đến nay, Cục Thuế tỉnh Lào Cai đã có nhiều biện pháp thu hồi nợ và xử lý nợ thuế đạt kết quả tốt.
Sự quyết liệt đó được thể hiện bằng hành động như ngày hôm nay, 13 tháng 10, bà Dương Thị Thu Hằng.
Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Lào Cai đã có công văn gửi Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an thông báo tạm hoãn xuất cảnh ra nước ngoài.
Theo quy định đối với 9 giám đốc doanh nghiệp tư nhân có đăng ký và hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh Lào Cai vì nợ tiền thuế.
Ngoài ra, Cục Thuế tỉnh Lào Cai cũng đang rà soát, kiểm tra để gửi thông báo tới Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an.
Thông báo tạm hoãn xuất cảnh ra nước ngoài theo quy định thêm 10 giám đốc doanh nghiệp có hoạt động sản xuất kinh doanh tại địa phương vì nợ thuế.
Từng được xem như là vàng trắng hay cây kinh tế mũi nhọn, Hà Tĩnh đã chuyển đổi hàng nghìn hecta đất lâm nghiệp trồng cây cao su.
Thế nhưng sau hơn 20 năm kể từ khi dự án được triển khai, cây cao su hầu như không đem lại kinh tế gì cho địa phương.
Thậm chí gây bức xúc cho hàng nghìn hộ dân sống cạnh bìa rừng vì thiếu đất sản xuất.
Hương Khê là một trong những huyện có thế mạnh về lâm nghiệp của tỉnh Hà Tĩnh, đặc biệt là phát triển cây ăn quả có múi như bưởi, cam.
Thế nhưng đây lại là địa phương có diện tích trồng cây cao su lớn nhất tỉnh, khoảng 4.469,9 hectare.
Chiếm phần lớn diện tích đất sản xuất của người dân, nhưng hiệu quả kinh tế mang lại thì quá thấp so với các loại cây trồng khác như keo, tràm, bưởi.
Từng là hộ nghèo trong thôn, được sự giúp đỡ từ chính quyền địa phương, gia đình anh Tuấn ở.
Xã Hương Thủy, huyện Hương Khê đã mạnh dạn trồng hàng trăm gốc bưởi. Chỉ sau vài năm, cây bưởi đã cho gia đình có thu nhập ổn định, giúp anh thoát nghèo.
Diện tích đất sản xuất của anh giáp với diện tích trồng cây cao su của công ty cao su Hương Khê.
Nên dù muốn mở rộng diện tích trồng bưởi để tăng thu nhập cho gia đình thì một người nông dân như anh cũng không biết làm cách nào.
Hiệu quả của cây cao su với cây bưởi thì cây cao su thì cái hiệu quả mang lại không cao, mà cây bưởi, cây cam thì hiệu quả cao hơn. Giờ.

hiệu quả của cây cao su với cây bưởi thì cây cao su thì hiệu quả mang lại không cao mà cây bưởi cây cam thì hiệu quả cao hơn
Với sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo điều hành giá, việc triển khai của các bộ ngành và địa phương đã kiểm soát được tình hình, kịp thời đưa ra những giải pháp phù hợp, cơ bản kiểm soát lạm phát theo mục tiêu đề ra.
Thời gian tới, các bộ ngành địa phương không được chủ quan, lơ là, cập nhật sát tình hình cung cầu, giá cả hàng hóa trên thị trường để kịp thời có các biện pháp điều hành giá chủ động, linh hoạt, hiệu quả, đảm bảo nguồn cung, bình ổn giá trong nước.
Để đảm bảo thông xe kỹ thuật toàn tuyến vào ngày 31 tháng 12 năm 2022, theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu Ban Quản lý Dự án 7, lãnh đạo cấp cao của các nhà thầu ký biên bản cam kết các mốc tiến độ hoàn thành.
Đến ngày 15 tháng 10 năm 2022, nếu các nhà thầu không thực hiện đảm bảo như cam kết, Ban Quản lý Dự án 7 báo cáo Bộ Giao thông Vận tải để xem xét không cho tham gia thực hiện các gói thầu thuộc dự án cao tốc Bắc Nam phía Đông giai đoạn.
đến ngày mười năm tháng mười năm hai nghìn hai mươi hai nếu các nhà thầu không thực hiện đảm bảo như cam kết các mốc tiến độ hoàn thành
Đêm xuống còn 6,62% một năm, một tuần còn 7,05% một năm, 2 tuần còn 7,22% một năm, một tháng còn 7,63% một năm, 3 tháng còn 7,88% một năm và mức cao nhất 8% một năm chỉ còn xuất hiện ở mỗi kỳ hạn một năm.
Ngân hàng Nhà nước tiếp tục khẳng định đảm bảo quyền lợi của người gửi tiền, thị trường tiền tệ ổn định, kinh tế sẽ tăng trưởng.
Vì vậy, người dân cần tiếp tục thận trọng trước tin đồn thất thiệt, thông tin tiêu cực để an tâm, không rút tiền trước hạn ảnh hưởng lợi ích của mình.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa điều tra làm rõ nhóm đối tượng chuyên lợi dụng lúc chập choạng tối và tờ mờ sáng, dùng tiền giả.
Mệnh giá cao đến các tiệm tạp hóa mua hàng hóa giá trị thấp để được trả lại tiền thật.
Điều đáng nói là đối tượng cầm đầu trong nhóm này đã mua sắm hẳn công cụ, máy in để in tiền giả với số lượng lớn.
Nguyễn Thế Thuận, chú tại tỉnh Đồng Nai, là đối tượng cầm đầu nhóm in ấn lưu hành tiền Việt Nam giả.
Bị lực lượng chức năng công an tỉnh Đồng Nai đấu tranh làm rõ.
Giúp sức tích cực cho Thuận trong việc lưu hành tiền giả có Nguyễn Văn Tuấn và Trần Trọng Thủy.
Đêm 7 tháng 5 năm 2022, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an thành phố Biên Hòa.
Kiểm tra phát hiện bắt quả tang Tuấn đang tàng trữ lưu hành tiền giả trên địa bàn phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt khẩn cấp và khám xét đối với Thuận và Thủy cùng cư trú tại thành phố Biên Hòa.
Thu giữ máy móc, công cụ, phương tiện làm tiền giả.
Để in được tiền giả, Thuận đã vào một trang mạng xã hội xem rồi tải hình ảnh tờ tiền Việt Nam có số series đẹp.
Mệnh giá từ 100 đến 500 nghìn đồng lưu vào máy vi tính cá nhân.
Sau đó tìm hiểu cách làm tiền giả, rồi dùng các dụng cụ đo vẽ, căn chỉnh, cắt cúp giống tiền thật mới in ra giấy.
Bọc ni lông ép nhiệt giao cho Tuấn lưu hành.
Tầm chập tối và rạng sáng.
Tiêu thụ tiền giả tôi gấp đôi tờ tiền lại để tránh để phát hiện và tiêu thụ cho dễ.
Tôi mua lấy tiền mua những thuốc, nước để ra thối lại tiền thật.
Sau một số lần lưu hành tiền giả chót lọt, Tuấn rủ thêm Thủy cùng tham gia.
Đồng thời đề nghị Thuận làm thêm 90 triệu đồng tiền giả mệnh giá 100 đến 500 nghìn đồng để tiện lưu hành.
Tuy nhiên, Thuận mới làm được hơn 54 triệu đồng tiền giả thì bị cơ quan công an phát hiện bắt giữ.
Cái độ dày của cái tờ tiền giả này là nó dày hơn độ tiền bình thường.
Thứ hai là cái bề mặt của nó không láng bóng như tờ tiền thật.
Mà bề mặt nó sần sùi vì các đối tượng sử dụng cái màng bọc của thực phẩm loại bóng mờ.
Cái thứ ba là cái màu sắc thì nó thâm, nó không sắc nét.
Đó là ba cái dấu hiệu.
Cơ bản thì để bà con nhân dân biết, để phân biệt khi mà phát hiện cái này thì biết ngay đó là tiền giả.
Và báo cáo kịp thời cho cơ quan chức năng để kịp thời bắt giữ đối tượng và thu giữ tang vật.
Việc kịp thời đấu tranh bóc gỡ nhóm đối tượng trên đã ngăn chặn tiền giả tung ra thị trường.
Góp phần giữ vững ổn định về an ninh tiền tệ trên địa bàn tỉnh Đồng Nai nói riêng và cả nước nói chung.
Qua vụ việc trên, mỗi người dân cần tự đề cao cảnh giác phòng ngừa.
Không để đối tượng lưu hành in ấn tiền giả có cơ hội hoạt động.
Chiều nay, Tòa Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục xét xử bị cáo Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi.
Chú huyện Thạch Thất về các tội giết người và cố ý gây thương tích.
Bị hại trong vụ án này là cháu bé sinh năm 2018, con gái người tình của Huyên.
Sau hơn nửa ngày thẩm vấn, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã đề nghị hội đồng xét xử.
Tuyên phạt tử hình bị cáo Nguyễn Trung Huyên về tội giết người, đề nghị tuyên bị cáo.
5 năm tù về tội cố ý gây thương tích.
Tổng hợp hình phạt mà cơ quan công tố đề nghị tuyên phạt đối với Nguyễn Trung Huyên là tử hình.
Trong phần luận tội, đại diện Viện Kiểm sát nhận định lời khai nhận tội của bị cáo phù hợp với hồ sơ điều tra.
Phù hợp lời khai của người làm chứng và những người liên quan, có đủ cơ sở xác định.
Bị cáo đã có hành vi cố ý gây thương tích và giết người.
Đánh giá hành vi của Huyên, Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo có hành vi đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Đã xâm hại đến tính mạng, sức khỏe cho trẻ em.
Bị cáo có sự chuẩn bị công cụ, phương tiện trước khi thực hiện hành vi.
Điều đó thể hiện mục đích Huyên muốn sát hại cháu bé.
Cũng theo bản luận tội, trong vụ án, nạn nhân là trẻ em chưa hoàn thiện về thể chất và tinh thần.
Tuy nhiên, bị cáo Huyên vì không muốn nuôi dưỡng cháu bé đã bất chấp pháp luật.
Tước đi mạng sống của cháu bé.
Hành vi của Huyên thể hiện tính côn đồ nên cần có mức án thật nghiêm khắc để trừng trị.
Chỉ sau hơn một giờ đồng hồ gây án, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi.
Công an huyện Bình Sơn phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ đã làm rõ đối tượng nổ súng.
Trong quán cà phê thuộc thôn Tuyết Diêm 1, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn, làm hai người bị thương.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay, lúc nhiều người đã uống cà phê trong quán Kim Băng.
Thuộc thôn Tuyết Diêm 1 thì bất ngờ bị một thanh niên ngồi trên xe ô tô từ phía ngoài đường.
Rút súng bắn vào trong quán làm hai người bị trúng đạn gây thương tích.
Sau khi gây án, đối tượng đã tẩu thoát, người dân địa phương đã đưa hai nạn nhân đi cấp cứu.
Tại bệnh viện huyện Bình Sơn. Đến khoảng 9 giờ, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Công an huyện Bình Sơn và các đơn vị phối hợp làm rõ đối tượng là Đặng Thanh Quý.
Sinh năm 1995, trú tại thôn Tuyết Diêm 2, xã Bình Thuận, huyện Bình Sơn.
Đối tượng đã giao nộp cơ quan công an hai khẩu súng, 36 viên đạn, 3 vỏ đạn.
Một bình xịt hơi cay và một số hung khí nóng khác.
Một mắt xích trong đường dây buôn ma túy xuyên quốc gia có vũ khí nóng vừa bị phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an Nghệ An phối hợp với một số đơn vị liên quan bắt giữ.
Ngày 12 tháng 10 năm 2022, tại bản Mường Lống, xã Chi Lễ, huyện Quế Phong.
Lực lượng điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với các đơn vị bắt giữ đối tượng.
Thò Bá Và và Thò Bá Lì cùng chú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong là các đối tượng cầm đầu.
Trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Nghệ An rồi đưa đi các tỉnh tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ 80 gram heroin, một khẩu súng K59, 8 viên đạn, 3 điện thoại di động và một xe mô tô.
Liên quan đến đường dây tội phạm ma túy này, trước đó Công an tỉnh Nghệ An cũng đã tiến hành bắt giữ.
Một số đối tượng là mắt xích tiêu thụ tại một số địa phương.
Trong đó đáng chú ý là đối tượng Nông Văn Sáu, chú tỉnh Quảng Nam, thu giữ gần 60 gram heroin.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
tăng vật thu giữ tám mươi gram heroin một khẩu súng k năm mươi chín tám viên đạn ba điện thoại di động và một xe mô tô